Vụ hè thu năm 2020 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 22.600 ha lúa.
Ngay từ khi vào đầu vụ, nông dân các địa phương đã gặp nhiều khó khăn do hạn hán.
Mặc dù vậy, nhờ áp dụng phương pháp kỹ thuật chăm sóc, sử dụng các bộ giống ngắn ngày chất lượng cao.
Ứng phó với nắng hạn nên năng suất lúa đạt cao.
Đặc biệt vụ hè thu năm nay, giá lúa lên cao nên nông dân ở tỉnh Quảng Trị đã có một vụ mùa thắng lợi.
Vụ hè thu năm nay, Hợp tác xã Triệu Đông, xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 160 hectare lúa.
Nhờ chủ động khâu tưới tiêu nên năng suất lúa của hợp tác xã đã vượt so với dự định.